Hạng 3. Thưa quý vị, trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 37, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3 lần thứ 23. Tham dự hội nghị có Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường và các nhà lãnh đạo ASEAN. Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Được ra đời trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế tài chính năm 1989.
Kinh nghiệm ứng phó các tình huống khủng hoảng đã trở thành điểm mạnh của hợp tác ASEAN cộng ba.
Trong suốt hơn 2 thập kỷ qua.
Trước những thách thức chưa từng có của đại dịch Covid-19 gây ra.
Các nước ASEAN Cộng 3 tiếp tục phát huy thế mạnh trong hơn hai thập kỷ đó.
Kịp thời hợp tác và phối hợp ứng phó với các tác động của dịch bệnh.
Đúng 7 tháng trước đây, khi dịch Covid-19 bắt đầu bùng phát.
Ngày 14 tháng 4 năm 2020, chúng ta đã họp hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Cộng 3 về Covid-19.
Khẳng định cam kết quyết tâm ở cấp cao nhất của ASEAN cộng ba.
Tăng cường phối hợp, ứng phó hiệu quả và sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Đảm bảo cuộc sống, sức khỏe của người dân và phục hồi kinh tế.
Kết thúc hội nghị.
Chủ tịch hội nghị đã ra tuyên bố chủ tịch về kết quả hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3.
Thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo ASEAN cộng 3 về tăng cường hợp tác ASEAN cộng 3.
Nâng cao tự cường kinh tế và tài chính trước những thách thức đang nổi lên.
Tiếp tục chương trình làm việc tại tỉnh Yên Bái.
Chiều nay, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác.
Đã có buổi làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Yên Bái và đội ngũ cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội đã bày tỏ sự vui mừng, phấn khởi và đánh giá cao những kết quả.
Mà tỉnh Yên Bái đạt được trong thời gian vừa qua.
Thời gian tới, tỉnh Yên Bái cần triển khai quy hoạch tỉnh phù hợp với quy hoạch vùng.
Quy hoạch quốc gia, khai thác được tiềm năng lợi thế của sông Hồng để phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện mục tiêu năm 2021 vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng huyện Mù Cang Chải 20 căn nhà đại đoàn kết.
Công đoàn Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng trao tặng Quỹ vì người nghèo tỉnh Yên Bái 100 triệu đồng.
Đại diện Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Trao tặng huyện Trạm Tấu 25 căn nhà đại đoàn kết.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, 18 tháng 11 năm 19.
mười tám tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Hôm nay nhiều tỉnh thành trên cả nước cùng các bộ ban ngành đã tổ chức ngày hội đại đoàn kết các dân tộc.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Sáng nay 14 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự lễ công bố xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại xã Quang Minh, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ niềm vui mừng, phấn khởi khi về thăm xã Quang Minh.
Tham dự sự kiện công bố xã đạt chuẩn nông thôn mới và ngày hội đại đoàn kết dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cấp ủy, chính quyền của tỉnh Yên Bái tăng cường chỉ đạo.
Phối hợp để mặt trận tiếp tục thực hiện tốt cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Mặt trận Tổ quốc các cấp tiếp tục làm tốt vai trò cầu nối giữa Đảng, chính quyền và nhân dân.
Kịp thời chia sẻ, động viên, lắng nghe và tập hợp ý kiến nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Phát huy vai trò giám sát và phản biện xã hội, đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của nhân dân, ưu tiên chăm lo cho hoạt động của mặt trận ở cơ sở và ở khu dân cư.
Hôm nay, tỉnh Thái Nguyên tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc và kỷ niệm 90 năm ngày thành lập.
Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam tại khu dân cư xóm Nạ Tẩm, xã Phú Đình, huyện Định Hóa.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư vui mừng, phấn khởi và xúc động trước tình cảm và sự đổi mới vượt bậc của mảnh đất và con người vùng ATK.
Đặc biệt, đồng chí đề nghị trong nhiệm kỳ này, xóm Nà Tẩm phải giảm được 2/3 số hộ nghèo trong xóm.
Phấn đấu xây dựng xóm nông thôn mới kiểu mẫu.
Đồng chí cũng đề nghị người dân Định Hóa nói chung và xóm Nà Tẩm nói riêng.
Phải quan tâm tới công tác chăm sóc, bảo vệ và phát triển rừng, giữ gìn môi trường sống trong lành, đảm bảo giữ vững trật tự an ninh xã hội.
Hôm nay, phát biểu tại Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc tại khu dân cư Phước Trung, thị trấn Đất Đỏ, huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã đánh giá cao.
Biểu dương tinh thần đoàn kết, luôn gắn bó, tương trợ, giúp đỡ nhau của người dân sinh sống tại khu dân cư Phước Trung trong những năm qua.
Theo đồng chí Võ Văn Thưởng, nếu toàn dân cùng đoàn kết, thống nhất dưới sự lãnh đạo của Đảng thì sẽ vượt qua mọi khó khăn, đất nước sẽ phát triển lớn mạnh.
Điều này đã được chứng minh trong suốt quá trình từ khi thành lập Đảng năm 1930 cho đến nay và gần đây nhất, nước ta đã phòng chống thành công đại dịch COVID-19.
Cùng ngày, đồng chí Trương Hòa Bình đã đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại khu dân cư khối 11, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Buổi chiều, đồng chí Trương Hòa Bình làm việc với lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn về công tác dân tộc và tình hình thực hiện các chính sách dân tộc trên địa bàn tỉnh giai đoạn 2000.
Đồng chí nhấn mạnh, tỉnh cần kiên trì, kiên quyết thực hiện nguyên tắc lớn là đại đoàn kết dân tộc, các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng, giúp đỡ lẫn.
Nhau, Lạng Sơn phải chủ động ngăn chặn từ xa các hoạt động chống phá khối đại đoàn kết dân tộc thông qua diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch, lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo.
Ngày 14 tháng 11, đoàn công tác do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc tại Liên khu dân cư xã Lũng Nặm, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Phát biểu chung vui tại ngày hội, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng kết quả thành tích đạt được của liên khu dân cư trong thời gian qua.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm tặng một xe cứu thương cho huyện Hà Quảng do Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank tài trợ và tặng 149 suất quà cho các gia đình trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam hỗ trợ huyện Hà Quảng xây dựng 20 nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo, trị giá 40 triệu đồng một nhà.
Cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm đã dâng hương, dâng hoa tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh thuộc khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó, xã Trường Hà, huyện Hà Quảng và trồng cây lưu niệm tại khuôn viên khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó.
Chiều ngày 14 tháng 11, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự và chung vui ngày hội đại đoàn kết dân tộc với người dân khu phố Trang Liệt, phường Trang Hạ, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Phát biểu tại ngày hội,
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân biểu dương thành quả cán bộ và nhân dân khu phố Trang Liệt đã đạt được thời gian qua, đặc biệt trong việc tuyên truyền vận động người dân tích cực tham gia các cuộc vận động, phong trào thi đua.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn thời gian tới, cán bộ và nhân dân khu phố Trang Liệt phát huy khối đại đoàn kết toàn dân, tích cực xây dựng khu dân cư sáng, xanh, sạch, đẹp, xây dựng đô thị văn minh. Thưa quý vị, chiều nay.

đồng chí nguyễn thiện nhân mong muốn thời gian tới cán bộ và nhân dân khu phố trang liệt phát huy kết toàn dân cư sáng xây dựng đô thị văn minh

đồng chí nguyễn thiện nhân mong muốn thời gian tới cán bộ và nhân dân khu phố trang liệt phát huy kết toàn dân cư sáng xây dựng đô thị văn minh

đồng chí nguyễn thiện nhân mong muốn thời gian tới cán bộ và nhân dân khu phố trang liệt phát huy kết toàn dân cư sáng xanh sạch đẹp xây dựng đô thị văn minh
Đây cũng là ngày ghi nhận số ca tử vong theo ngày cao nhất từ trước tới nay.
Thậm chí, theo cách tính của Cơ quan Thống kê Quốc gia Anh kết hợp với số liệu từ các nguồn khác, số ca tử vong liên quan tới COVID-19 tại Anh cao hơn rất nhiều, lên tới gần 65.000 ca.
Những con số này càng cho thấy làn sóng lây nhiễm COVID-19 thứ hai ở Anh có mức độ nghiêm trọng hơn rất nhiều so với đợt 1 hồi cuối tháng 3 năm nay.
Chính trong làn sóng lây nhiễm thứ hai này, số ca mắc mới hàng ngày tăng cao khiến Anh nhanh chóng lọt vào danh sách các nước có hơn 1 triệu ca mắc COVID-19.
Tính đến ngày 12 tháng 11 đã là hơn 1.256.700 ca.
Đáng buồn là xu hướng này sẽ tiếp tục gia tăng trong vài tuần tới trước khi các biện pháp hiện nay phát huy tác dụng. Điều này sẽ được phản ánh qua các con số.
Thực trạng này khiến chính phủ Anh liên tục phải hứng chịu chỉ trích.
Con số tử vong cho thấy một chỉ số tồi tệ kinh khủng trong công tác của chính phủ chuẩn bị và tổ chức đối phó với COVID-19.
Những biện pháp kiểm soát dịch của chính phủ không hiệu quả, cộng với việc luôn đưa ra thông điệp muộn màng và nhiều khi khiến người dân hiểu nhầm.
Đây là bước ngoặt thật đáng buồn, bởi đằng sau con số này là những tổn thất to lớn của những gia đình có người thân qua đời.
Chính phủ đã xử lý chậm chạp trong giai đoạn 1 của dịch bệnh và cũng không lấy đó làm bài học kinh nghiệm mà tiếp tục để cho tình trạng tồi tệ xảy ra ở giai đoạn 2.
Trước diễn biến xấu của đại dịch, các cơ quan chức năng của chính phủ Anh đang gồng mình vạch ra các biện pháp ứng phó mang tính tổng thể.
Chính phủ Anh đã lên kế hoạch sẵn sàng chuẩn bị chương trình tiêm vaccine ngừa COVID-19 nhanh nhất có thể.
Hệ thống y tế NHS của Anh đang nỗ lực chuẩn bị triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine COVID-19 cho tất cả người lớn tại vùng England với mục tiêu 5.000 người một ngày.
Đây là một trong những chương trình tiêm chủng quan trọng nhất tại địa phương này.
Quan trọng nhất tại Anh trong nhiều thập niên qua. Cơ quan y tế NHS vùng England đang nỗ lực thông qua chi tiết kế hoạch tiêm chủng này để công bố cụ thể vào tuần tới.
Kế hoạch sẵn sàng để khi nào có vaccine là có thể tiến hành tiêm ngay lập tức cho người dân.
Theo một số báo cáo, kế hoạch tiêm vaccine có thể bắt đầu sớm nhất là ngày 1 tháng 12 tới, nhưng nguồn tin từ chính phủ Anh và NHS đều cho rằng còn quá sớm để xác nhận cụ thể.
Anh đã đặt mua 40 triệu liều vaccine của Pfizer được sản xuất tại nhà máy tại Bỉ.
Chính phủ Anh cũng đã chi 50 triệu bảng để chuẩn bị cho nhà máy sản xuất vaccine do Anh bào chế của trường Oxford và AstraZeneca đặt tại xứ Wales.
Bên cạnh việc chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm vaccine khi được cấp phép, tuần trước, chính phủ Anh đã cho tiến hành thử xét nghiệm virus SARS-CoV-2 đại trà tại Liverpool.
Nước Anh hiện đang trong 4 tuần áp dụng lệnh phong tỏa lần thứ hai kể từ khi xảy ra đại dịch.
Anh đã cho dừng tất cả các chuyến bay thương mại trong nước và quốc tế.
Mọi người nhập cảnh vào Anh đều phải tự cách ly 14 ngày tại nhà. Nếu vi phạm.
Lần đầu sẽ bị phạt 200 bảng.
Một mùa Giáng sinh được dự báo là không mấy vui vẻ sắp đến với nước Anh.
Năm nay, nước Anh sẽ đón một mùa Giáng sinh rất khác thường do những diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Chúng ta cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định giãn cách xã hội với hy vọng đến Giáng sinh, mọi người có thể đoàn tụ gia đình mà không bị cấm tụ họp, gặp gỡ như hiện nay.
Có thể nói, nước Anh đang ở giai đoạn đại dịch COVID-19 nghiêm trọng trong làn sóng lây nhiễm thứ hai.
Việc áp dụng ngay lập tức và tuân thủ đầy đủ các biện pháp khẩn cấp nhằm giảm tốc độ lây nhiễm của dịch bệnh là yếu tố quyết định liệu nước Anh có tránh được một Giáng sinh buồn hay không.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.